Và các bạn theo dõi một số tin tức đáng chú ý trong bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân. Hôm qua, Công an huyện Lạc Sơn phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an tỉnh Hòa Bình đã điều tra làm rõ vụ án giết người cướp xe taxi do Bùi Văn An sinh năm 1997 và Bùi Văn Hiền sinh năm 1999 cùng trú tại xã Thượng Cốc, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình gây án. Từ tin trình báo của bà Bùi Thị Hương trú
Không liên lạc được với con trai bà là Bùi Văn Nam làm nghề lái xe taxi.
Công an tỉnh Hòa Bình đã điều tra, phát hiện chiếc xe taxi của con trai bà Hương.
Đang ở hiệu cầm đồ ở số nhà 42 Nguyễn Tuân, thành phố Hà Nội.
Tiếp tục xác minh thì làm rõ người cầm cố xe là đối tượng Bùi Văn An và Bùi Văn Hiền.
Lực lượng điều tra đã tiến hành bắt khẩn cấp Bùi Văn Hiền, còn Bùi Văn An đã nhanh chân tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, qua đấu tranh, Hiền khai nhận toàn bộ hành vi dùng dây thắt cổ anh Nam, sau đó mang xác nạn nhân lên khu vực thung nhuối, xã Tỏng Đậu, huyện Mai.
Vứt xác phi tang. Hiện.
Công an tỉnh Hòa Bình đang huy động lực lượng truy bắt đối tượng Bùi Văn An. Công an tỉnh Lạng Sơn vừa triệt phá đường dây ma túy lớn, thu giữ 39 bánh heroin.
Vào khoảng 6 giờ ngày 12 tháng 9 năm 2018, trên tuyến quốc lộ 1A, Công an tỉnh Lạng Sơn đã kiểm tra.
Xe ô tô khách biển kiểm soát 12B 00477 phát hiện bắt quả tang đối tượng Tô Minh Tiến.
Trú tại huyện Cao Lộc mang theo 39 bánh heroin, khám xét khẩn cấp nơi ở của Tiến, thu giữ 600 triệu đồng.
Điều tra mở rộng, công an tỉnh Lạng Sơn tiếp tục bắt giữ Nông Thị Lan Anh.
Là mẹ đẻ của Tiến. Các đối tượng bước đầu khai nhận đã 3 lần thực hiện hành vi mua bán vận chuyển ma túy.
Với số lượng tổng cộng 64 bánh heroin, hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn tại Quảng Ninh, lực lượng bộ đội biên phòng thuộc đồn biên phòng Bắc Sơn cũng đã phát hiện.
Và bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Thành, chú tỉnh Thái Bình khi đang vận chuyển trái phép ma túy đá và ma túy tổng hợp.
Đối tượng Nguyễn Văn Thành bị phát hiện đang đi hướng từ nội địa Việt Nam vào bờ sông biên giới. Kiểm tra trên người Thành.
Phát hiện ba túi ni lông ma túy đá, một lọ thủy tinh có chứa 180 viên ma túy tổng hợp.
Thành khai nhận vận chuyển sang Trung Quốc giao cho một người tên Hiếu.
Khi nhận được hàng thì Hiếu sẽ trả tiền công cho Thành.
Hiện đồn biên phòng Bắc Sơn đang củng cố hồ sơ và tiếp tục điều tra mở rộng.
Hôm qua, Công an tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Trương Văn Hòa, chú tại xã Tân Cuối, huyện Bình Tân để điều tra về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Tiếp nhận tin báo của người dân về việc một cháu gái 13 tuổi đang tạm trú tại xã Thành Đông, huyện Bình Tân.
Bị đối tượng Trương Văn Hòa rụ rỗ đưa về nhà riêng chung sống như vợ chồng, lực lượng công an đã tiến hành xác minh.
Tại cơ quan công an, Hòa khai nhận giữa Hòa và cháu gái trên quen biết và được Hòa đưa về sống như vợ chồng.
Từ tháng 7 đến tháng 12 năm 2017, hai người đã nhiều lần quan hệ tình dục tại nhà của Hòa và nhà trọ trên địa bàn.
Kết quả giám định xác định cháu gái bị tổn thương vùng kín và thời điểm quan hệ tình dục, cháu gái mới chỉ 12 tuổi 1 tháng.
Nghiện ma túy, thiếu tiền, Ngô Văn Anh Tuấn trú tại phường An Đông, thành phố Huế đã nhiều lần thực hiện hành vi cướp giật tài sản để lấy tiền sử dụng ma túy.
Hành vi của đối tượng đã bị công an tp Huế bắt quả tang và ra quyết định khởi tố.
Vào tối ngày 2 tháng 9, Tuấn sử dụng xe máy Honda Lead cướp túi xách của chị Lê Thị Huyền Oanh.
Chiếm đoạt một điện thoại Samsung và 1.400.000 đồng.
Trước đó, Tuấn đã cướp giật một chiếc túi xách bên trong có một điện thoại iPhone 6, một điện thoại Oppo, 200 đô la Mỹ, một chỉ vàng và hơn 4 triệu đồng tiền mặt.
Đến ngày bảy tháng 9, Tuấn tiếp tục gây ra một vụ cướp giật tài sản khác trị giá hơn 1 triệu đồng thì bị công an tp Huế phát hiện, bắt giữ.
Hôm qua, đội quản lý thị trường số 7 phối hợp với phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức tiêu hủy gần 200 bánh trung thu.
Và nhiều loại bánh kẹo không rõ nguồn gốc.
Đây là số bánh trung thu trước đó Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với đội quản lý thị trường số 7.
Tri cục Quản lý thị trường tỉnh tiến hành kiểm tra phát hiện tại các cơ sở sản xuất kinh doanh bánh kẹo trên địa bàn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện vi phạm, tịch thu gần 200 bánh trung thu.
Nhiều loại bánh kẹo không ghi cơ sở sản xuất, hạn sử dụng và không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng.